Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, không khí lạnh được tăng cường vào khoảng ngày 4 tháng 11 và ngày 7, 8 tháng 11.
Tổng lượng mưa khu vực Trung và Nam Trung Bộ sẽ tăng lên, trong khi đó nhiệt độ tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cao hơn khoảng 1 độ C.
Cụ thể, khu vực Bắc Bộ từ đêm mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 11 có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 10 tháng 11 có mưa vài nơi, đêm và sáng sớm trời rét.
Riêng Đông Bắc Bộ vùng núi trời rét.
Khu vực Hà Nội từ đêm 4 tháng 11 đến ngày 6 tháng 11 có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 10 tháng 11 có mưa vài nơi, đêm và sáng sớm trời rét.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên, từ ngày 4 tháng 11 có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 9 tháng 11 có mưa rào và dông rải rác.